Thời gian qua, liên tục có nhiều vụ va chạm trên các tuyến cao tốc gây thương vong.
Ảnh hưởng đến quá trình di chuyển của các phương tiện lưu thông khiến giao thông ủn tắc.
Mới đây, trên cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây lại xảy ra một vụ tai nạn hy hữu đáng buồn.
Theo đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 h ngày 9 tháng 3, tại km 46+300, cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây.
Đoạn qua xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe tải đông lạnh mang biển kiểm soát 60C 50270 lưu thông trên cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây.
Hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận.
Khi đến địa điểm trên, xe tải này đã tông người đàn ông đi xe đạp ở phía trước, khiến nạn nhân thiệt mạng tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe đạp nát bét, cạnh chiếc xe đạp có bao đựng ve chai.
Đáng chú ý, trước đó, theo đơn vị quản lý tạm thời cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây, vào
6 giờ chiều cùng ngày, các cán bộ tuần tra đã phát hiện.
Và đưa người đàn ông trên ra ngoài.
Tuy nhiên, đến tối, cũng chính người đàn ông này lại đạp xe vào cao tốc tuyến chính và bị xe tải tông thiệt mạng.
Sau vụ việc, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6, phòng 6, Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an đã phối hợp với đơn vị khai thác tạm thời đoạn cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây đóng nhiều nút giao.
Điều tiết cho xe ra quốc lộ 1 để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ tai nạn.
Cụ thể, đến khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 10 tháng 3.
Cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây, đoạn km 46 300, thuộc địa bàn xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, Bình Thuận.
Theo hướng tp hcm đi Bình Thuận mới được mở phong tỏa cho lưu thông bình thường.
Sau khi cảnh sát giao thông đã tạm thời đóng nhiều nút giao lên xuống quốc lộ 1A.
Theo phản ánh, trên tuyến cao tốc này hay xuất hiện những người nhặt ve chai.
Mặc cho xe cộ đang chạy với tốc độ cao.
Có người vẫn vác bao tải bám theo giải phân cách giữa của cao tốc để nhặt chai lọ.
Không những vậy, chạy dọc hai bên các đoạn cao tốc từ Vĩnh Hảo đến Dầu Giây.
Nhiều người khác cũng đi cặp theo tuyến chính để nhặt ve chai.
Vẫn còn tình trạng người dân tự ý đi xe máy.
Chui qua hàng rào dân sinh, chăn thả bò trong phạm vi dự án.
Trước đó, cũng trong ngày 9 tháng 3, vào khoảng 15 giờ 30.
Một xe container biển kiểm soát 50H 24759 di chuyển trên cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây.
Hướng từ Bình Thuận đến Đồng Nai.
Khi đến đoạn km 12.
Đoạn qua xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, Bình Thuận.
Thì bất ngờ hai thùng container trên xe bị lật nghiêng chắn ngang chiều ngược lại trên cao tốc.
Rất may, tai nạn xảy ra ở đoạn đường vắng, không gây thiệt hại cho các phương tiện khác.
Tại hiện trường, hàng hóa trên xe container văng xuống đường.
Các phương tiện phải chạy vào làn khẩn cấp để di chuyển qua đoạn đường này.
Nhận được tin báo, đội tuần tra xử lý sự cố trên cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây.
Đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông điều tiết giao thông.
Và phân luồng các phương tiện di chuyển quốc lộ.
Đồng thời, điều xe cứu hộ đến hiện trường di rời phương tiện giải tỏa hiện trường.
Qua ghi nhận, đường cao tốc Phan Thiết đến Dầu Giây dài 99 km, nối hai tỉnh Bình Thuận đến Đồng Nai.
Điểm đầu tuyến nối cao tốc từ Vĩnh Hảo đến Phan Thiết tại tỉnh Bình Thuận.
Và điểm cuối ở nút giao cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây tại tỉnh Đồng Nai.
Cao tốc Dầu Giây đến Phan Thiết khởi công vào tháng 9 năm 2020 với quy mô 6 làn xe.
Ban đầu, dự án tính hoàn thành vào cuối năm 2022.
Song do Covid-19, thiếu nguồn vật liệu phải lùi sang dịp lễ 30 tháng 4.
Do thuộc diện đầu tư công, việc thu phí cao tốc Dầu Giây đến Phan Thiết và Mai Sơn đến quốc lộ 45.
Khai thác cùng thời điểm phải chờ quy định mới.
Dự án này có tổng mức đầu tư hơn 12.500 tỷ đồng, thông xe vào tháng 4 năm 2023.
Tốc độ các phương tiện di chuyển trên cao tốc này từ 60 đến 120 km trên giờ.
Thông thường, dù trên hai tuyến cao tốc Vĩnh Hảo đến Phan Thiết và Phan Thiết đến Dầu Giây không có sự cố va chạm.
Thế nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn đóng nhiều đoạn trên hai tuyến cao tốc này do ô tô đổ về rất đông.
Với việc đưa cao tốc Dầu Giây đến Phan Thiết vào hoạt động.
Thời gian ô tô chạy từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, dài gần 200 km được rút ngắn khoảng một nửa so với trước.
Giúp giảm un tắc cho quốc lộ 1.
Những ngày qua, trên nhiều địa phương liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container với xe tải.
Ô tô và xe máy khiến nhiều người thương vong, giao thông ùn tắc.
Mới đây, trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương đã có hai vụ va chạm liên hoàn khiến tuyến đường này kẹt xe khoảng 10 km.
Theo ghi nhận, khoảng 15 h 30 phút ngày 7 tháng 3, ô tô tải mang biển kiểm soát 63C 07290.
Do tài xế Võ Duy Thanh, 32 tuổi.
Ở Đồng Tháp điều khiển, chạy trên cao tốc tp Hcm đến Trung Lương.
Khi đến đoạn thuộc địa bàn xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Thì tông vào phía sau ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 51A 14558 do tài xế Trần Xuân Thiện, 39 tuổi, ngụ tỉnh Cần Thơ, điều khiển chạy phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến ô tô 7 chỗ lao tới tông vào phía sau xe bồn mang biển kiểm soát 50F 02554 do tài xế Trần Thanh Danh, 49 tuổi.
ngụ tỉnh Đồng Tháp điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn trên đã khiến hai người bị thương nhẹ là tài xế Trần Xuân Thiện và Phạm Hồng Nhật, 73 tuổi, quê ở Hải Dương.
Tại hiện trường, phần đầu ô tô 7 chỗ bị chèn dưới đuôi xe bồn rúm gió biến dạng.
Trong đó, đuôi xe bồn móp méo hư hỏng nặng, nhiều mảnh vỡ vương vãi trên đường.
Sau khi nhận tin, đội cảnh sát giao thông cao tốc tp hcm đến Trung Lương đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp các ngành chức năng, điều tiết giao thông, thu thập thông tin để phục vụ điều tra nguyên nhân.
Đáng chú ý, khi lực lượng chức năng đang xử lý vụ va chạm trên, cách đó khoảng 6 km.
Tại địa phận xã Mỹ Yên, Bến Lức đã xảy ra tai nạn giữa xe container, ô tô tải và xe 7 chỗ.
Tai nạn không gây thương vong, song làm ba xe hư hỏng.
Sau va chạm, các phương tiện nằm trên làn sát giải phân cách.
Phương tiện di chuyển chậm qua làn giữa và làn khẩn cấp khiến giao thông ủn ứ cục bộ.
Trong khi đó, các phương tiện trên cao tốc đã di chuyển xuống quốc lộ 62 để ra quốc lộ 1, khiến giao thông nơi đây ùn ứ theo.
Hai sự cố cùng lúc đã khiến cao tốc kẹt xe gần 10 km.
Cảnh sát đã mất hơn 2 giờ mới giải tỏa được hiện trường.
Đơn vị quản lý cao tốc cho biết, đoạn xảy ra tai nạn mặt đường êm thuận, hệ thống biển báo đầy đủ.
Đến hơn 17 h 30 chiều ngày 7 tháng 3, giao thông trên cao tốc tp hcm đến Trung Lương.
Từ hướng miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh đã lưu thông trở lại bình thường.
Trước đó, tuyến cao tốc này cũng đã xảy ra 3 vụ tai nạn khiến hai người bị thương.
Sáu xe ô tô hư hỏng chỉ trong khoảng thời gian ngắn là 2 giờ.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày 29 tháng 2, khoảng 2 giờ 40.
Ô tô 7 chỗ biển số Đồng Tháp chạy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương.
Hướng về thành phố. Đến khu vực xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành bị nổ lốp trước.
Sự cố trên đã khiến ô tô tông vào đuôi xe tải biển Bến Tre chạy cùng chiều phía trước.
Phần đầu xe 7 chỗ rách toạc, cabin rúm gió biến dạng.
Hai người mắc kẹt bên trong được người đi đường phá cửa đưa đi cấp cứu.
Cùng thời điểm ấy, cách hiện trường vụ tai nạn trên khoảng 500 mét.
đã xảy ra vụ va chạm giữa xe đầu kéo và ô tô tải.
Vụ tai nạn không gây thương vong, song khiến phần đầu, đuôi hai xe hư hỏng.
Bốn xe nằm chắn làn đường trong khoảng cách ngắn khiến cao tốc kẹt xe kéo dài.
Khi lực lượng cứu hộ đưa xe ra khỏi khu vực, khoảng 4 giờ trên tuyến tiếp tục xảy ra tai nạn.
Cách hiện trường hai vụ trước khoảng 1 km.
Sự cố đã khiến hai ô tô hư hỏng nặng phần đầu và đuôi, nhiều mảnh vỡ vương vãi trên đường.
Được biết, cao tốc Tp hcm đến Trung Lương dài gần 62 km, 4 làn xe.
Được khai thác từ năm 2010, vận tốc tối đa là 100 km trên giờ.
5 năm trước, cao tốc đã dừng thu phí, lượng xe sau đó tăng trên 30%, đạt 40.000 đến.
50.000 lượt xe mỗi ngày, khiến mặt đường quá tải, hư hỏng và hay xảy ra tai nạn.
Hồi giữa năm ngoái, tuyến cao tốc được đề xuất mở.
Rộng lên 8 làn xe, 2 làn khẩn cấp, tổng vốn gần 10.000 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành sau 4 năm.
Kiến nghị này đã được chính phủ đồng ý với hình thức đối tác công tư.
Việc đưa vào khai thác tuyến đường cao tốc này đáp ứng cho khoảng 50.000 lượt ô tô qua lại mỗi ngày.
Với tuyến đường cao tốc tp hcm đến Trung Lương.
Thời gian từ thành phố Hồ Chí Minh đi Tiền Giang được rút ngắn.
Chỉ còn khoảng 30 phút thay vì 90 phút như trước đó.
Tuyến cao tốc Tp hcm đến Trung Lương.
Có điểm kết nối với tỉnh Long An ngay đường dt 830.
Đây là khu vực quan trọng bởi có nhiều khu công nghiệp, cảng sông đang hoạt động.
Đường DT 830 đang được đầu tư mở rộng, kết nối trực tiếp với các tuyến quốc lộ và cao tốc.
Thúc đẩy kinh tế khu vực này phát triển mạnh hơn trong thời gian tới.